Diện tích đất nông nghiệp của thành phố Cần Thơ đang có xu hướng thu hẹp, đã ảnh hưởng đến giá trị sản xuất nông nghiệp hàng năm.
Trước tình hình này, thành phố Cần Thơ chủ trương phát triển nền nông nghiệp theo hướng nông nghiệp đô thị, nền nông nghiệp công nghệ cao.
Đây là bước đi căn bản để thành phố không ngừng nâng cao năng suất, giá trị nông sản, đồng thời mang lại hiệu quả kinh tế cao trên cùng một đơn vị diện tích.
Do nhu cầu phát triển đô thị và công nghiệp dịch vụ.
Quỹ đất ngày càng thu hẹp, đòi hỏi ngành nông nghiệp phải thay đổi tư duy trong sản xuất, thực hiện chuyển đổi mạnh mẽ cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Trong rất nhiều giải pháp thì phát triển nông nghiệp đô thị được xem như là một hướng đi có tính khả thi cao để giải quyết các bất cập có liên quan trong tiến trình đô thị hóa.
Hướng tới xây dựng đô thị sinh thái bền vững cho tương lai.
Và thành phố Cần Thơ hiện đang đẩy mạnh các mô hình này và bước đầu đã mang lại kết quả khả quan.
Theo phân vùng chuyển đổi.
Đất nông nghiệp, thành phố Cần Thơ chia thành 4 tiểu vùng nông nghiệp sinh thái.
Gồm tiểu vùng nông nghiệp sinh thái Cù Lao trên các cồn Tân Lộc, Cồn Sơn, Cồn Ấu.
Tiểu vùng nông nghiệp sinh thái đô thị mới ở Thốt Nốt, Ô Môn.
Tiểu vùng nông nghiệp sinh thái đô thị, khu trung tâm ở Bình Thủy, Ninh Kiều và Cái Răng.
Tiểu vùng nông nghiệp sinh thái đô thị miệt vườn ở huyện Phong Điền và huyện Thới Lai.
Những năm gần đây, đô thị Cần Thơ ngày một phát triển.
Vì vậy, ngành nông nghiệp thành phố cũng từng bước chuyển dần theo hướng nông nghiệp đô thị sinh thái. Có một số vùng như là Bình Thủy, rồi Phong Điền, Cái Răng, Ninh.
Kiều và một số các cái quận huyện lân cận. Thì qua đó thì cũng cho thấy là bà con nông dân thì cũng là thích ứng nhanh với cái vấn đề này. Thông qua đó cái kinh phí khuyến nông thì về phía ngành nông nghiệp thành phố thì cũng đã đó là giúp cho bà con tiếp cận với một số cái giống mới, đặc biệt là trong cái sản xuất hoa.
Thì thay cho những cái giống hoa mà nó có cái giá trị kinh tế thấp.
Thì bà con nông dân hiện nay thì cũng chuyển dần sang là các loại hoa có giá trị kinh tế cao hơn.
Đồng thời thì cũng tiếp cận với những cái giống mà lai F1 hoặc là cái giống từ là cái mô.
Để nó có cái chất lượng cao, rồi đồng nhất và nó được là cung cấp hàng loạt.
Bên cạnh đó thì cũng là triển khai các quy trình sản xuất canh tác theo cái hướng nông nghiệp công nghệ cao.
Theo hướng bền vững và cũng tổ chức các lớp đào tạo nghề để cho bà con nông dân tiếp cận với những quy trình này.
Qua đó thì cũng bước đầu cho thấy là cũng có những cái mô hình làm ăn cũng khá là có hiệu quả.
Đạt được là cái lợi nhuận cao so với những cái mô hình trước đây.
Đặc biệt là trong cái sản xuất rau, hoa và nấm.
Sau gần 3 năm được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ công nhận nhãn hiệu.
Và Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Trong sản xuất và sơ chế nấm bào ngư.
Nấm bào ngư Thới An Đông đã tăng giá trị sản phẩm, mở rộng thị trường.
Luôn nằm trong tình trạng cháy hàng, không đủ cung, đem lại nhu cầu ổn định.
Cải thiện cuộc sống của nhiều hộ nông dân ở quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ. Ở diện tích ban đầu mình.
Tại chỗ là chẳng hạn như chợ Cần Thơ, chợ Ô Môn với các siêu thị là không đủ hàng để bỏ luôn.
Coi như là các tỉnh thành mình cũng có đặt phôi của tôi giao.
Thí dụ những cái trại ở Kiên Giang, Cà Mau hoặc là Vĩnh Long, Đồng Tháp.
Thì người ta đem phương tiện lại đây người ta vận chuyển.
Thì cũng sức đều đều đó cô.
Mô hình trồng nấm bào ngư dù không mới nhưng dễ làm.
Tốn công chăm sóc, không đòi hỏi nhiều diện tích đất, thích hợp với những vùng đất ven đô thị.
Hiện nay, tổ sản xuất và kinh doanh nấm bào ngư Thới An Đông.
Đã phát triển từ 3 tổ viên lên 7 tổ viên, sản xuất trên 100.000 bịch phôi.
Từ khi được công nhận nhãn hiệu, việc tiêu thụ nấm dễ dàng và thuận lợi hơn.
Sản phẩm được đưa vào siêu thị Co.opmart Cần Thơ, các chợ trong và ngoài thành phố.
Không chỉ trồng nấm mà các tổ còn sản xuất phôi giống để bán cho nông dân ở các huyện lân cận.
Ngoài nấm bào ngư, nông dân quận Bình Thủy còn phát triển nghề trồng nấm linh chi.
Cho thu nhập cao, phù hợp với định hướng nông nghiệp đô thị.
Để đa dạng hóa mô hình nông nghiệp đô thị và ven đô thị.
Thành phố Cần Thơ đã tập trung xây dựng vùng sản xuất hoa kiểng chuyên canh.
Theo hướng tập trung làng nghề, phục vụ thị trường tiêu thụ tại địa phương.
Và góp phần tăng thu nhập cho nông dân vùng ven đô thị có diện tích đất nhỏ.
Dự kiến mở rộng.
Diện tích trồng hoa, cây cảnh của thành phố đến năm 2020 đạt 200 đến 300 hecta.
Với địa bàn phân bố tập trung nhiều ở các khu vực mới đô thị hóa và khu vực ven đô.
Nhất là các khu vực sản xuất hoa kiển truyền thống như Hợp tác xã Hoa Kiển Bình Minh.
Mãn Thanh, Thới Nhật, quận Ninh Kiều, khu vực Bình Chánh, Bình Phó, quận Bình Thủy.
Phường Thốt Nốt, Trung Kiên, quận Thốt Nốt, các xã dọc theo đường tỉnh lộ 9.
đường huyện lộ hai mươi tám huyện lộ chín trăm hai mươi ba
Phong Điền bước đầu mang lại hiệu quả kinh tế cho các nông hộ.
Tiêu biểu là mô hình trồng lan cảnh tại nhà vườn của anh Nguyễn Cao Chánh.
Đang mang lại doanh thu hàng tháng trên 200 triệu đồng cho trang trại.
Vườn lan này có diện tích 5 hecta, ước tính số lượng tại vườn hiện nay trên 100.000 cây.
Với khoảng 14 loại lan, phong phú về chủng loại và giá tiền.
Từ các loại nhập khẩu, giống quý như ngọc điểm, Cattleya, vũ nữ.
Dendro, Thiên Nga đến các loại thông dụng như hồ điệp, Vanda, Mokara, Asco.
Đều góp mặt tại vườn của anh Chánh.
Hiện nay, các mô hình trồng lan cũng được phổ biến trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Để nhằm đáp ứng nhu cầu chơi lan của người dân trong nội đô thành phố.
Tôi trồng lan thì cũng mới gần đây thôi.
Rồi cũng xuất phát từ cái nhu cầu là cái nhu cầu sử dụng lan của người dân đô thị Cần Thơ.
Càng ngày càng phát triển, càng lớn lên.
Người dân mà trồng nhà vườn trồng lan thì nó rất là ít, đếm trên đầu ngón tay.
Nhưng mà cái nhu cầu của người dân Xà Lan của thành phố Cần Thơ ngày càng lớn.
Cái số nhà vườn thì chỉ đáp ứng khoảng 10%, 15% số nhu cầu của người dân thành phố.
Ban đầu thì tôi với cái phạm vi mới nghiên cứu về trồng lan thì tôi chỉ tập tỉnh.
Đi trồng lan cắt cành của Dendro thì chỉ ít thôi.
Nhưng mà sau khi tôi nghiên cứu rồi được học hỏi.
Được mấy bạn trẻ của trung tâm khuyến nông hay là của các nhà vườn khác mình đi mình nghiên cứu, mình học hỏi.
Thì mình làm cho nó dần dần nó có hiệu quả.
Thấy rằng cái nhu cầu phát triển của các shop hoa nó cần thì mình mới phát triển lên như vậy.
Thì tôi cũng hơi mạnh tay đi lên tới từ mấy trăm giò lan dendro thì nó lên tới mấy ngàn, mấy ngàn.
5-6 ngàn giò, rồi cái Mokara thì tôi cũng cả ngàn chậu nhánh.
Từ những hiệu quả của các mô hình nông nghiệp trên địa bàn.
Phòng Kinh tế quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đã có nhiều phương án phối hợp cùng chủ vườn.
Để nhân rộng mô hình này đến đông đảo các hộ nông dân trên địa bàn thành phố.
Cũng như phối hợp với Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch thiết kế các tour du lịch sinh thái.
Tham quan các vườn hoa vừa tạo thêm điểm nhấn cho du lịch Cần Thơ, vừa mang lại thu nhập cho nhà vườn.
Bên cạnh đó, hiện nay, phong trào nuôi cá cảnh được khôi phục từng bước.
Với 7 cơ sở năng lực cung ứng khoảng 13 triệu cá cảnh bột cho thị trường.
Việc hình thành các mô hình liên kết sản xuất sinh vật cảnh theo mô hình nông nghiệp đô thị.
ven đô thị phục vụ thị trường tiêu thụ tại địa phương.
Tạo ngành nghề mới cho nông dân nội thị có diện tích sản xuất nhỏ.
Trong đó, ứng dụng các giống mới, giống lai F1, áp dụng quy trình thâm canh tổng hợp.
và công nghệ sinh học để đạt hiệu quả cao.
Tăng thu nhập cho nông dân, xây dựng vùng chuyên canh sản xuất sinh vật cảnh.
Hướng tới đăng ký nhãn hiệu hàng hóa.
Thực hiện trên địa bàn quận Ninh Kiều, Bình Thủy, Cái Răng và huyện Phong Điền.
Với quy mô 30 mô hình, mỗi mô hình 2 hecta với 25 đến 30 hộ liên kết hợp tác sản xuất.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ hiện có 9 hộ sản xuất rau ăn lá, dưa lưới trong nhà lưới.
Tưới nhỏ giọt, thủy canh với diện tích trên
Hecta tại quận Thốt Nốt, Cái Răng, Bình Thủy và Vĩnh Thạnh.
Nhằm đáp ứng một phần quan trọng nhu cầu về lương thực, rau quả và các loại nông sản khác.
Một cách trực tiếp tại chỗ cho cư dân đô thị, thay vì phải vận chuyển từ nơi khác đến.
Bên cạnh đó, nông nghiệp đô thị có khả năng tạo ra nguồn thực phẩm tươi sống và an toàn.
Góp phần to lớn vào việc đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của cư dân đô thị.
Điều này càng thiết thực trong điều kiện yêu cầu.
Về thực phẩm ngày càng tăng, cả về số lượng lẫn chất lượng.
Và trước cơn bão thực phẩm bẩn đang bủa vây bữa ăn của từng gia đình.
Việc các vườn rau thủy canh cung cấp rau sạch, đảm bảo về chất lượng xuất hiện ngày càng nhiều.
Và có hiệu quả kinh tế cao đã mở ra hướng đi mới đầy triển vọng cho người nông dân ở thành phố Cần Thơ.
Tổng diện tích của mình là 6.000 m2, một ngày ra khoảng chừng 6.
Tại vì tôi phải có luân phiên gối đầu 600 kg rau mỗi ngày.
Định hướng cũng là mơ ước của vợ chồng tôi là mang cái sản phẩm sạch ra thị trường.
Bây giờ thật ra cũng khó mà nói như thế nào là sạch.
Thì bây giờ tôi chứng minh với mọi người bằng cách là tôi bảo vệ cái uy tín của mình bằng cái thương hiệu của mình.
Bằng tên tuổi của công ty.
Rồi cái rau thủy canh thì nó có cái giá thể đi theo, tôi sẽ gói cái giá thể đó đi cùng.
Để chứng minh đó là rau thủy canh công nghệ cao.
Rồi định hướng là định hướng để cho cái mô hình này được nhân rộng.
Để hạ cái giá thành rau sạch xuống.
Rau sạch đúng nghĩa luôn nha, hạ cái giá thành xuống.
Để cho người tiêu dùng được dùng cái rau sạch, được dùng cái sản phẩm sạch.
Mà nhất là trẻ con nữa, mình trăn trở đó là mình muốn làm lớn.
Muốn làm rộng hơn, muốn nhân rộng hơn.
Thì mình phải được chính quyền kể cả xã hội tạo điều kiện.
Chính quyền tức là tạo điều kiện cho mình gặp thông thoáng trong cái quy định.
Hoặc cái quy chế nào đó của chính quyền đưa ra.
Xã hội tạo điều kiện là chấp nhận cái rau sạch này giá hơi cao một tí.
Nhưng mà họ chấp nhận được mình để mình được đem cái sản phẩm của mình tới với họ.
Việc sản xuất nông nghiệp đã chiếm một phần trong cơ cấu kinh tế chung.
Đã bước đầu hình thành vùng nông nghiệp chuyên canh.
Song xét về mô hình nông nghiệp cận đô thị vẫn chưa thực sự hoàn chỉnh.
Tuy nông dân thành phố Cần Thơ ngày càng năng động, sáng tạo.
Khi biết kết nối với thị trường để tìm đầu ra cho nông sản.
Hiện nhiều sản phẩm nông sản của thành phố Cần Thơ.
đã vào được các siêu thị.
Bếp ăn tập thể, chợ đầu mối như nấm bào ngư, rau an toàn, trái cây các loại.
Nhưng diện tích nuôi trồng còn nhỏ lẻ.
Thường không tập trung, gây khó khăn trong quản lý và kiểm soát số lượng.
Sản lượng và chất lượng.
Cũng như việc chuyển giao ứng dụng khoa học kỹ thuật và sản xuất theo hướng GAP.
Đồng thời, các cơ sở sản xuất chưa xây dựng được thương hiệu thực phẩm an toàn.
Tạo lòng tin cho người tiêu dùng.
Bên cạnh đó, do giá cả lại cao hơn so với thị trường.
Nên gặp khó khăn trong khâu tiêu thụ.
Ngoài ra, chi phí đầu tư cơ sở vật chất cũng khá cao.
Dẫn đến người nông dân chưa mạnh dạn mở rộng diện tích sản xuất.
Song song đó, thành phố Cần Thơ chưa tập hợp và xây dựng được mạng lưới vệ tinh.
Cho khu nông nghiệp công nghệ cao như nông hộ, trang trại, hợp tác xã sản xuất, doanh nghiệp.
Nhằm thương mại hóa và chuyển giao công nghệ ra sản xuất đại trà các sản phẩm.
Dịch vụ của khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.

Vấn đề sản xuất và tiêu thụ những cái nông sản làm ra từ cái mô hình nông nghiệp đô thị.
Bên cạnh đó là thương mại hóa cái vấn đề là sản xuất nông nghiệp đô thị thì.
Vấn đề cũng hết sức quan trọng là giúp cho cư dân đô thị thì có thể đó là sản xuất những cái mô hình này.
Để mà phục vụ cho du lịch, phục vụ tại nhà cũng như là để.
Giúp cho vấn đề đó là nâng cao cái giá trị tinh thần, đặc biệt là đối với là cái vấn đề mà giải trí.
Thì đây là một vấn đề cũng hết sức là quan trọng.
Bản thân người nông dân rất cần có một hướng đi bài bản trong việc triển khai các mô hình sản xuất phù hợp.
Đặc điểm của từng tiểu vùng và từng khu vực nhằm hình thành khu sản xuất tập trung với quy mô lớn.
Bên cạnh đó thì Cần Thơ cũng cần tăng cường xây dựng mô hình hoàn chỉnh.
Áp dụng đồng bộ các giải pháp về giống mới phù hợp với biến đổi của khí hậu.
Cơ giới hóa trong việc chăm sóc, sơ chế, bảo quản.
Có như vậy, phát triển nông nghiệp đô thị ở Cần Thơ mới bền vững và trở thành đầu tàu cho các tỉnh khu vực miền Tây Nam Bộ.
Và đến đây thì chương trình Nông nghiệp chuyển động cũng xin được tạm dừng.
Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Địa chỉ số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.